Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 31 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Và chuẩn bị bước sang năm mới 2021, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã dẫn đầu đoàn công tác Bộ Quốc phòng tới thăm, làm việc với binh chủng đặc công.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh, đặc công là lực lượng được Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng dành sự quan tâm đặc biệt.
Và cũng là lực lượng được Bộ đặt ra những yêu cầu hết sức đặc biệt.
Binh chủng đã thường xuyên duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu, chỉ đạo nghiên cứu, nắm chắc tình hình trên các địa bàn đảm nhiệm.
Phối hợp với các lực lượng hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ an toàn các hoạt động của Đảng, Nhà nước và quân đội.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao binh chủng đặc công đã có nhiều biện pháp nâng cao chất lượng tổng hợp.
và sức mạnh chiến đấu của các đơn vị trong binh chủng đặc công toàn quân.
Huấn luyện và diễn tập chặt chẽ có chất lượng, sát thực tế nhiệm vụ, xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Đối với đặc công, bất luận trên mặt công tác nào cũng đều phải đặc biệt.
Chữ đặc biệt phải quán xuyến toàn bộ hoạt động của bộ đội đặc công.
Trước mắt là phối hợp bảo vệ an toàn Đại hội 13 của Đảng, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Xây dựng cho cán bộ chiến sĩ có lập trường chính trị đặc biệt vững chắc.